Nga vào ngày hôm nay lên tiếng chỉ trích cuộc tấn công của Mỹ và Anh nhằm vào các cơ sở quân sự tại Yemen.
Cho rằng đây là hành động coi thường luật pháp quốc tế, làm leo thang những căng thẳng ở Trung Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức một cuộc họp khẩn ngay trong ngày hôm nay để thảo luận về vấn đề này.
Phái bộ thường trực của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng cho biết nước này đã đề nghị triệu tập một cuộc họp khẩn trong ngày hôm nay.
Liên quan đến các cuộc không kích quân sự của Mỹ và Anh.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út đã ra tuyên bố kêu gọi các bên kiềm chế, tránh leo thang căng thẳng trên Biển Đỏ.
Trong khi đó, Nhật Bản và Australia lên tiếng ủng hộ chiến dịch không kích của Mỹ và Anh nhằm vào lực lượng Houthi.